Kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu nên phổ biến có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng, nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Đến ngày 24 tháng 3 có thể đạt mức là 29 32 độ, có nơi cao hơn, trời chỉ còn se lạnh về đêm và sáng.
Trong khi đó, tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, 2 ngày tới có thể chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao nên mưa xảy ra rải rác.
Tập trung về đêm và sáng.
Từ ngày 24 tháng 3, khả năng vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng nên nhiệt độ tăng nhanh, nắng nóng xảy ra cục bộ.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, 3 ngày tới phổ biến là ít mưa, ban ngày trời nắng.
Cùng với quá trình vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng, với hoạt động của đới gió Tây Nam ở rìa vùng áp thấp hoạt động mạnh dần.
Nên từ ngày 23 tháng 3 sẽ có nắng nóng cục bộ, sau gia tăng về diện và cường độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết ổn định trong những ngày tới, phổ biến ít mưa, có nắng với cường độ vừa phải.
Nên nhiệt độ cao nhất giao động ở quanh ngưỡng là 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn, thời tiết thuận lợi cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới phổ biến ít mưa, ban ngày nắng đến sớm và kéo dài đến cuối ngày với cường độ nắng khá mạnh.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ ở khu vực Tây Nguyên với nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 30 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó, khu vực Nam Bộ.
Ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nắng nóng xuất hiện diện rộng với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều từ 35 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Còn ở Tây Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng là 32 đến 35 độ, nắng nóng xảy ra cục bộ, đi cùng với đó là độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao, người dân cần.